Sau hơn 6 ngày trôi giạt trên vùng biển Hoàng Sa do tàu bị chết máy, lúc 3 giờ sáng nay.
Tàu HQ 630 của Bộ Tư lệnh Hải quân đã lai dắt và đưa toàn bộ 11 ngư dân cùng tàu cá QNG 92328 TS.
Của ngư dân Võ Lai ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi bị nạn về đến đảo Lý Sơn an toàn.
Tàu HQ 630 của Bộ Tư lệnh Hải quân tiếp cận và lai dắt tàu cá QNG 92328 TS.
Cùng 11 ngư dân bị hỏng máy trôi trên vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam hôm 30 tháng 11.
Đến 3 giờ sáng ngày 1 tháng 12 đã đưa toàn bộ 11 ngư dân bị nạn về đến huyện đảo Lý Sơn.
Trong điều kiện thời tiết phức tạp nên tàu hải quân phải neo đậu cách bờ 2 hải lý.
Đồn biên phòng Lý Sơn cùng trạm radar 550 phối hợp với tàu cá của các ngư dân địa phương.
Tiếp cận tàu hải quân để lai rắt tàu bị hỏng và đưa 11 ngư dân lên bờ.
Đến 10 giờ 30 phút trưa cùng ngày, 11 ngư dân mới lên đảo Lý Sơn an.